Bằng rất là nhiều cách.
Cũng tìm mọi cách trợ giúp.
Và cũng đồng thời là gây áp lực đối với học sinh.
Và từ hai nguyên nhân này.
Thì các em học sinh bắt đầu phải chịu những cái áp lực.
Thực sự là tôi thấy khá là vô hình.
Và các em cảm thấy đôi khi.
Chúng ta thấy rằng là nếu như ngày xưa.
Mà chúng ta sẽ cảm thấy thất vọng.
Cảm thấy chán.
Từ những bạn có thể thi trượt.
Thì bây giờ những bạn cảm thấy thất vọng.
Cảm thấy chán, cảm thấy suy sụp.
Lại là những bạn học giỏi, rất giỏi.
Và đạt những thành tích rất là cao.
Đấy là một điểm rất khác biệt với ngày xưa.
Rõ ràng là Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đề nghị là không gây áp lực thi cử.
Cho các em học sinh.
Không tạo việc dạy thêm học thêm.
Thế nhưng trên thực tế thì mọi việc nó lại khác.
Vậy bà đánh giá ra sao?
Về việc triển khai văn bản chỉ đạo này.
Phụ huynh sai khi ép con em mình học thêm.
Hay là áp lực thi cử.
Khiến con em họ không thể rời xa các lớp học thêm ạ?
Cái việc mà đứa trẻ.
Nó gặp áp lực đấy.
Vẫn đến từ phía gia đình là nhiều.
Và cuối cùng thì.
Đứa trẻ sẽ loay hoay.
Luôn luôn bị loay hoay trong cái vòng luẩn quẩn.
Của cái việc thành tích.
Dẫn đến là trẻ em không biết được là mình học để làm gì.
Ngoài cái việc là học để thi.
Và phụ huynh thì.
Vì từ những cái việc là.
Con tôi phải vào một cái trường rất là ổn.
Rất là hay, rất là có danh tiếng.
Dẫn đến là.
Rất là mạnh.
Và như mấy ngày hôm nay.
Thì ở trên Facebook của tôi liên.
Liên tục hiện lên.
Những cái new feed là.
Bạn này bạn kia khoe là con đã trúng tuyển.
Ở các trường chuyên.
Và đấy chính là những cái áp lực vô hình.
Mà chính các bạn đã.
Tạo ra cho chúng mình.
Và tạo ra cho con của mình.
Và những đứa trẻ cảm thấy rằng là nếu như không vào.
Cái ngôi trường đó thì các cháu không có.
Con đường nào để đi cả.
Rồi các cháu sẽ không có một cái tương lai nào hết.
Từ những cái việc chăm sóc, dạy dỗ.
Của bố mẹ.
Rồi là các con sẽ cảm thấy là.
Cuộc đời mình đóng cửa.
Cho nên đã xảy ra tình trạng là có rất là nhiều bạn.
Rất là giỏi nhưng mà khi thi.
Điểm không cao như là các bạn mong muốn.
Thì các bạn ấy đã tìm đến.
Cái việc rất là tiêu cực.
Như là tự tử.
Thì cái câu chuyện này rõ ràng là.
Không phải về vấn đề áp lực kỳ thi.
Vì các bạn ấy đằng nào cũng đỗ rồi.
Nhưng điểm không được cao là các bạn ấy cũng cảm thấy.
Rất là thất vọng.
Thì đây chính là điều mà tôi nghĩ là rất là cần cảnh báo.
Các vị phụ huynh.
Và chúng ta cũng thấy rằng là bắt nguồn từ chính.
Cái áp lực này.
Là các lò luyện thi mở ra.
Khi mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra công văn.
Là yêu cầu cấm dạy thêm học thêm.
Thì rất là nhiều giáo viên họ đã phản ứng.
Bằng cách họ nói rằng là.
Có cung thì khắc có cầu.
Và có cầu thì ắt có cung.
Bây giờ phụ huynh người ta cần.
Thì chúng tôi dạy có gì là sai.
Và tại sao mà.
Bác sĩ thì được quyền khám bệnh ở ngoài.
Mà giáo viên thì đi dạy thêm thì lại là vi phạm.
Tức là họ đã.
Dựa vào chính những cái nhu cầu của phụ huynh.
Mặc dù.
Nhu cầu này thực sự là không hợp lý.
Bởi vì trường học của chúng ta dạy đã đủ lắm rồi.
Và cái việc dạy thêm đó.
Chỉ là tạo áp lực bên ngoài thôi.
Thế nhưng mà từ cái nhu cầu của phụ huynh.
Và cũng từ.
Cái nhu cầu cuộc sống của giáo viên.
Dẫn đến là học sinh phải đi học thêm rất là nhiều.
Theo báo cáo kết quả nghiên cứu.
Tại ba tỉnh thành tham gia khảo sát.
Về việc triển khai hoạt động dạy học.
Và phát triển năng lực.
Ở một số lĩnh vực.
Mới đây đã cho thấy.
Áp lực thi cử, đặc biệt ở trung học phổ thông.
Là một rào cản trong việc đổi mới.
Phương pháp dạy học ở các trường.
Giáo viên vẫn tập trung nhiều vào việc.
Cung cấp kiến thức cho học sinh.
Chưa quan tâm thỏa đáng đến việc phát triển năng lực.
Và phẩm chất cho các em.
Mặt khác, tâm lý và nhận thức của nhiều cha mẹ học sinh.
Vẫn nặng về thành tích, điểm số.
Dù hiện nay.
Hà Nội có 29 trung tâm giáo dục thường xuyên.
Kết hợp với dạy nghề.
Học sinh học 3 năm.
Nhưng chỉ học 7 môn văn hóa.
Thay vì 11 môn như ở trường trung học phổ thông.
Bên cạnh đó, các trung tâm này.
Sẽ kết hợp việc dạy nghề cho học sinh.
với các trường trung cấp chuyên nghiệp.
Tuy nhiên, công tác tuyên truyền.
Định hướng cho các em.
thậm chí là phụ huynh còn chưa hiệu quả.
Không mong muốn con học dân lập.
Hay học trường nghề.
Trong khi hệ thống trường công còn chưa đáp ứng nhu cầu.
Cũng là những nguyên nhân khiến cho áp lực thi cử.
Đè nặng lên vai các sĩ tử.
Theo những cái suy nghĩ của mọi người.
Thì là trường công lập.
Mình vẫn an toàn hơn.
Mình vẫn cảm thấy là yên tâm hơn.
Học vào những cái trường dân lập.
Những giường đấy.
Thực ra là cái môi trường của nó cũng tốt.
Nhưng cái học phí của nó.
Không phải ai cũng có đủ điều kiện.
Có thể ai cũng có thể cảm nhận được.
Cái thực trạng giáo dục hiện nay.
Và các em học để thi và lấy điểm.
Và cái điểm đấy.
Gần như là cái sự để đánh giá.
Chất lượng học trò.
Tôi cho rằng.
cái cách tiếp tục
Như vậy thì nó chưa hẳn là đầy đủ.
Mà phải có một cái tiếp cận mới.
Là học để.
Để hiểu biết.
Để làm việc.
Thì cái này là.
Chưa được đánh giá.
Một cách đúng mức.
Và cái vấn đề.
Cái mà người ta gọi.
Hay là bệnh thành tích trong giáo dục.
Tức là vấn đề.
Vẫn nặng về vấn đề thi cử.
Vẫn nặng về những kiến thức.
Mà thầy giảng.
Thì trò phải trả lời.
Phải đúng với.
Những cái tinh thần.
Người thầy đã truyền đạt.
Vậy bà có nghĩ.
Áp lực thi cử.
Đang là rào cản.
Cho nền giáo dục Việt Nam không ạ?
Tôi nghĩ rằng.
Việt Nam mình.
Cũng giống như một số nước ở.
Châu Á.
Thường đánh giá.
Con người dựa trên.
Những cái tiêu chí.
Có thể nói là.
Trong khi thực tế.
Thì con người.
Là một bộ phận.
Nằm trong xã hội.
Và rõ ràng.
Nó không chạy theo đơn thuần.
Chỉ có số hóa.
Tôi lấy một ví dụ.
Rất là điển hình.
Đó là bản thân tôi.
Khi mà mọi người nhìn nhận.
Mọi người nghĩ rằng là.
Tôi là một người học rất là giỏi.
Nhưng mà thực ra.
Suốt cả thời phổ thông của tôi.
Thì không bao giờ tôi được học sinh giỏi cả.
Mà lúc nào cao nhất.
Cũng chỉ là học sinh tiên tiến thôi.
Và nhưng mà dĩ nhiên là.
Tôi vẫn có thể vượt qua.
Tất cả các môn học.
Các lớp học.
Và không bị đúp bao giờ.
Và lúc đó.
Thời điểm đó.
Thì người nhà cũng đã nhìn nhận tôi.
Giống như một đứa trẻ học rất là dốt.
Không có tương lai.
Nhưng sự thật thì.
Chứng minh điều ngược lại.
Là đến bây giờ.
Thì tôi lại là người duy nhất có.
Trong gia đình.
Có bằng tiến sĩ.
Thì rõ ràng là.
Nếu chúng ta đặt con người.
Ở một cái hệ thống số hóa.
Thì mọi việc sẽ giống như là.
Các phụ huynh nghĩ.
Nhưng con người thực ra không sống ở đó.
Con người sống trong xã hội.
Và có rất là nhiều cái để họ thể hiện.
Và có rất là nhiều những phương tiện.
Phương diện khác nhau.
Để chúng ta đánh giá một con người.
Chính vì vậy đánh giá con người.
Bảng điểm số sẽ không bao giờ chính xác.
Theo bà thì bao giờ.
Cái áp lực thi cử này.
Nó mới chấm dứt.
Có lẽ là phải đến xuất phát.
Từ cái việc là nâng cao.
Những cái hiểu biết.
Của các vị phụ huynh.
Về vấn đề giáo dục.
Các vị phụ huynh cần phải hiểu rộng hơn.
Giáo dục có rất là nhiều những mục tiêu.
Chứ không phải đơn giản.
Chỉ có mục tiêu kiến thức và điểm số.
Khi phụ huynh đã hiểu rõ.
Và đã có cái tầm nhìn rộng hơn.
Thì lúc đấy mọi chuyện sẽ khá hơn rất là nhiều.
Và đặc biệt là tôi rất không đồng ý.
Khi chúng ta để môi trường giáo dục.
Trở nên thương mại quá.
Và khi mà thương mại quá như vậy.
Thì các thầy cô giáo.
Họ sẽ tìm cách để kiếm tiền.
Nhiều hơn là họ làm nghề.
Và chính vì vậy cho nên.
Cái vấn đề dạy thêm học thêm.
Càng ngày nó càng phát triển.
Chúng ta nhìn rộng ra hơn một chút.
Chúng ta sẽ thấy là.
Tuy là trong cùng một khu vực châu Á.
Có một cái sức nặng về áp lực thi cử.
Nhưng mà Nhật Bản dù sao.
Mọi thứ vẫn nhẹ nhàng hơn rất là nhiều.
Bởi vì ở đó họ hiểu.
Là ở đây đứa trẻ cần kiến thức thật sự.
Cần kỹ năng thật sự.
Và cần có một thái độ đúng đắn.
Về tất cả mọi vấn đề.
Hơn hẳn là điểm số.
Chính vì vậy Nhật Bản thì áp lực thi cử.
Vẫn nhẹ nhất trong cả khu vực.
Trong khi đó những nơi khác như là Trung Quốc.
Hay là Hàn Quốc hay là Đài Loan.
Thì áp lực thi cử rất là nặng nề.
Với tư cách là một chuyên gia giáo dục.
Thì theo bà, chúng ta nên thay đổi như thế nào?
Để học tập và thi cử.
Không còn là áp lực của học sinh.
Của gia đình và của nhà trường nữa.
Vấn đề không phải chỉ đến một mình.
Bộ Giáo dục.
Mà còn đến với những đơn vị khác.
Ví dụ như Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bản thân tôi rất là muốn.
Tổ chức những cái lớp.
Để có thể tư vấn cho phụ huynh.
Về tâm lý của trẻ em.
Về cái cách để giáo dục trẻ tốt nhất.
Và muốn làm điều đó.
Thì chắc chắn chúng ta cần phải.
Tiến hành từ phía Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và như tôi thấy là.
Ở nước ngoài, đặc biệt như là những nước châu Âu.
Thì nếu như mà.
Con trẻ muốn đi học.
Thì phụ huynh cần phải có một cái giấy chứng nhận.
Là chúng ta đã học một cái gì đó.
Hoặc là muốn sinh con thì cũng cần phải có.
Giấy chứng nhận là chúng ta đã học một cái lớp gì đó.
Thì cái cách đấy rất là hay.
Và khiến cho các bố mẹ rất là có trách nhiệm.
Đối với con cái của mình.
Cũng đồng thời là có trách nhiệm để nâng cao.
Kiến thức của mình hàng ngày.
Thì lúc đó mọi chuyện sẽ giải quyết dễ dàng hơn rất nhiều.
Vâng, rõ ràng là qua những gì mà bà vừa chia sẻ.
Thì chúng ta có thể thấy là.
Nếu có áp lực thì sẽ tạo ra động lực.
Thế nhưng mà áp lực.
Khi mà quá lớn dành cho các em.
Chính từ các bậc phụ huynh.
Từ nhà trường, từ xã hội.
Thì sẽ nảy sinh ra rất nhiều bất cập.
Không đáng có.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Học thì phải thi.
Thế nhưng thi thế nào để không là áp lực?
Thiết nghĩ nếu kiến thức được tiếp nhận.
Một cách tự nhiên, không cưỡng ép.
Thì mới có thể cho ra được trái ngọt.
Hãy để cho trẻ em được tiếp cận.
Với kiến thức nhân loại.
Với những kỳ thi chứng tỏ năng lực.
Chứ không phải là thi cho cha mẹ.
Thi hay là học vì thành tích cho nhà trường.
Và đến đây thì thời lượng.
Của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.